Thông tin từ Học viện Quân y Bộ Quốc phòng, các trung tâm tham gia nghiên cứu thử nghiệm vaccine.
Nanocovax giai đoạn 3 đã hoàn thành mũi tiêm thứ hai cho hơn 1.000 tình nguyện viên đầu tiên.
Sau khi tiêm, hơn 1.000 tình nguyện viên có sức khỏe ổn định, không xuất hiện trường hợp gặp phản ứng.
Ngoài dự kiến. Vào ngày mai, vào ngày 26 tháng 7, các đơn vị sẽ tiếp tục triển khai tiêm thử nghiệm mũi 2 cho.
12 tình nguyện viên còn lại trong tổng số 13 tình nguyện viên tham gia tiêm thử nghiệm đợt cuối.
Theo tỷ lệ 2-1, tức là hai người tiêm vaccine, một người tiêm giả dược. Dự kiến là việc tiêm thử nghiệm.
Mũi 2 của giai đoạn 3 cho tất cả các tình nguyện viên sẽ hoàn tất vào giữa tháng 8 năm.